Thời gian gần đây, trên không gian mạng liên tục xuất hiện những vụ lừa đảo với nhiều hình thức đa dạng, dẫn đến việc nhiều nạn nhân sập bẫy.
Mới đây nhất, ngày 18 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội cho biết vừa có một nạn nhân bị chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng khi tham gia đầu tư cho website giả mạo trang thương mại điện tử Carousell.
Theo đó, Cổng Thông tin Điện tử Công an thành phố Hà Nội thông tin, nạn nhân trong vụ việc này là anh N, trú tại Hà Nội, đã bị lừa đảo hơn 2,7 tỷ đồng.
Ban đầu, anh nhận được tin nhắn kết bạn từ một tài khoản Facebook nữ giới. Sau khi trò chuyện, người này mời anh N cùng đầu tư bán hàng để hưởng hoa hồng.
Website này có giao diện, tên miền giả mạo trang thương mại điện tử Carousell của Singapore với các gian hàng đủ các loại sản phẩm.
Qua ghi nhận, thời gian đầu tham gia, đơn hàng có giá trị từ
Một đến 10 triệu đồng và có tiền hoa hồng trả về. Anh N vẫn có thể rút tiền ra được.
Tuy nhiên sau đó, đơn hàng có giá trị và số lượng lớn hơn rất nhiều để anh N phải tiếp tục nạp thêm tiền thanh toán.
Trong đó, khi số tiền đạt đến con số hàng tỷ đồng, nạn nhân không thể rút tiền ra được.
Đối tượng sẽ móc nối nhau viện các lý do cần nâng cấp thành viên, đóng thuế, đóng phí hải quan, với mục đích để nạn nhân tiếp tục chuyển thêm tiền thì mới rút ra được.
Cứ như vậy, nạn nhân đã chuyển tiền liên tục.
và bị chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng.
Sau vụ việc, cơ quan chức năng đề nghị người dân cảnh giác khi nhận được lời mời kết bạn.
Trò chuyện của các tài khoản mạng xã hội không quen biết, kiểm tra kỹ thông tin nhân thân của chủ tài khoản.
Bằng cách theo dõi lịch sử hoạt động của tài khoản thông qua hình ảnh đại diện hoặc các hình ảnh, bài đăng trên tường cá nhân.
Thông thường, đối tượng giả mạo thường mới thay đổi hình ảnh đại diện, đăng nội dung trong thời gian gần.
Người dân cũng có thể kiểm tra bằng cách liên lạc truyền thống như gọi điện, gặp mặt trực tiếp hoặc gọi video.
Trước khi quyết định đầu tư, cảnh sát khuyến cáo cần kiểm tra kỹ tính pháp lý của các sản thương mại điện tử.
Thông qua hệ thống quản lý hoạt động thương mại điện tử chính thức của Bộ Công Thương tại website http online.gov.vn.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, đề nghị người dân liên hệ cơ quan công an gần nhất để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Được biết, đây không phải nạn nhân đầu tiên.
Bị các đối tượng này nhắm đến. Lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập của người dân.
Các đối tượng đã dùng đủ chiêu trò để dụ dỗ người dùng nạp vào số tiền lớn và chiếm đoạt.
Như báo Sức khỏe và Đời sống thông tin, trước đó, tại Quảng Ninh, qua công tác giả soát nắm tình hình.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Quảng Ninh phát hiện một số người dân trên địa bàn.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức rụ rỗ, kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể, tháng 3 năm 2024, chị NTH, trú tại phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long đã bị đối tượng xấu thông qua tài khoản mạng xã hội Facebook.
Với hình ảnh của một người đàn ông thành đạt, ngoại hình đẹp, trẻ trung nhắn tin làm quen.
Sau khi có được lòng tin, tình cảm, đối tượng tiếp tục dụ dỗ chị Hát tham gia sàn đầu tư tài chính qua mạng trên trang web investment.com.
Và bảo chị Hát đây là trang web đầu tư nhanh, chỉ cần nạp tiền và làm theo hướng dẫn thì sẽ có lợi nhuận cao.
Ngày 23 tháng 3 năm 2024, theo hướng dẫn của đối tượng, chị Hát đã truy cập đường link lạ để đăng ký tham gia.
Chuyển 13 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng đối tượng cung cấp và được hưởng tiền lãi là 2 triệu 500 nghìn đồng, chuyển trả lại tài khoản của chị H.
Những ngày tiếp theo, từ 25 tháng 3 đến ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Chị Hát đã liên tiếp chuyển tiền nhiều lần vào tài khoản của đối tượng với tổng số tiền là gần 2,4 tỷ đồng.
Và được hưởng lãi là số tiền USD ảo trên sàn giao dịch investment com.
Sau đó, chị Hát thực hiện lệnh rút tiền về tài khoản ngân hàng nhưng không được.
Chị Hát hỏi thì đối tượng bảo muốn rút được tiền phải tiếp tục thực hiện nạp thêm 300 triệu đồng để thực hiện thủ tục giải ngân.
Do muốn rút được tiền, chị Hát đồng ý làm theo lời đối tượng.
Tuy nhiên, sau khi hoàn thành, chị vẫn không rút được tiền. Thời điểm này, chị biết bản thân đã bị lừa.
Cùng với phương thức tương tự như trên, chị HTT, trú tại phường Hà Lâm, thành phố Hạ Long cũng bị đối tượng xấu lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn chung là các đối tượng lừa đảo thường tìm hiểu.
Tiếp cận mục tiêu thông qua các kênh mạng xã hội, trang web hẹn hò hoặc diễn đàn.
Sau đó, sử dụng hình ảnh đánh cắp của người khác với ngoại hình đẹp và lôi cuốn.
Tạo một mối quan hệ tình cảm giả với nạn nhân bằng cách sử dụng các chiêu trò như tán tỉnh.
Chia sẻ câu chuyện cảm động hoặc đưa ra lời hứa.
Sau khi đã có được lòng tin của nạn nhân, chúng tiến hành rụ rỗ.
Lôi kéo nạn nhân tham gia các sàn, trang web đầu tư tài chính, chứng khoán với hứa hẹn.
Về mức lợi nhuận thu được rất cao để nạn nhân tham gia.
Ban đầu, khi nạn nhân mới nạp số tiền nhỏ, chúng tiến hành trả lãi đầy đủ.
Sau đó, khi nạn nhân đã tin tưởng và đầu tư số tiền lớn.
Các đối tượng lừa đảo sẽ thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Bên cạnh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Vừa qua, Cục An ninh mạng vừa phát cảnh báo về loạt ứng dụng cho vay.
Theo đó, tại hội thảo về xây dựng môi trường an toàn cho người lao động.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng Báo Lao động tổ chức vào chiều 17 tháng 4.
Thiếu tá Lê Anh Tuấn, Phó phòng 5, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đánh giá. Tín dụng đen trên không gian mạng bùng nổ không kém ngoài đời thực.
Hiện có hàng trăm ứng dụng cho vay tồn tại trên mạng, người vay phần lớn là công nhân lao động.
Qua ghi nhận, đường dây tín dụng đen thường do ba nhóm cấu kết.
Gồm người nước ngoài trực tiếp xây dựng, quản lý công nghệ, vận hành nền tảng, app cho vay.
Các công ty cho vay nặng lãi trực tiếp sử dụng app cho vay và các công ty thu chi hộ.
Trung gian thanh toán để giải ngân và thu nợ, lãi vay khách hàng.
Thủ đoạn của chúng là chia nhỏ bộ phận, làm việc ở nhiều nơi khác nhau.
Thường xuyên thay đổi địa điểm lẫn đơn vị trung gian thanh toán khoản vay khách hàng.
Mọi việc từ giải ngân, tư vấn đều qua mạng, dùng sim điện thoại rác để nhắc nhở thu hồi nợ.
Vào quý I năm 2024, Công an tp Hà Nội triệt phá số vụ liên quan tín dụng đen tăng 15 vụ.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Năm ngoái, công an phát hiện, điều tra xử lý hình sự 32 vụ với 118 đối tượng.
Thiếu tá Lê Văn Ước, Phó phòng An ninh Kinh tế, Công an tp Hà Nội cho biết.
Đây chỉ là số ít do lao động ngại không dám trình báo, sợ bị trả thù.
Hoặc lo công an làm rõ mục đích khoản vay dùng vào việc không chính đáng.
Công an giả soát trên địa bàn Hà Nội có
Công ty tại 6 khu công nghiệp phản ánh bị đối tượng đòi nợ quấy rối.
Liên quan tới 137 lao động vay nợ.
Trong đó, 88 người vay qua các công ty tài chính ngân hàng được cấp phép.
Người qua các ứng dụng trên điện thoại di động, website cho vay tiền.
Tức loại hình không được cấp phép.
Có người vay nóng 50 triệu đồng, nhưng thực tế lãi suất cao hơn nhiều so với quảng cáo.
Người vay không có khả năng trả theo định kỳ nên thường bị áp dụng lãi phạt, nợ quá hạn rất cao.
Một số trường hợp vay qua app.
Mức lãi suất thực tế có thể lên tới 365 đến 730%.
Thiếu tá Lê Văn Ước cảnh báo.
Người lao động nghĩ đơn giản một thời gian sẽ trả nợ xong, thế nhưng thực tế phức tạp hơn rất nhiều.
Nhìn vào thực tiễn, cơ quan chức năng dự báo tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sẽ gia tăng với nhiều phương thức, thủ đoạn mới.
Thiếu tá Lê Anh Tuấn kiến nghị Công đoàn Việt Nam đề xuất Quốc hội.
Chính phủ cùng các bộ ngành từng bước hoàn thiện văn bản pháp luật liên quan đến loại hình này.
Các bên khi phối hợp làm nhiệm vụ cần có sự phân định phạm vi trách nhiệm quản lý và hoạt động.
Tránh chồng chéo nhau.
Trước mắt, người lao động nên cẩn trọng với các app cho vay.
Có kỹ năng tự phòng ngừa khi dùng mạng xã hội.
Ông Ngô Minh Hiếu, Trung tâm Giám sát và An toàn Không gian mạng Quốc gia nói.
Mất Facebook nguy hiểm hơn mất tài khoản ngân hàng.
Vì mất tài khoản ngân hàng chỉ mất tiền.
Còn mất Facebook có thể bị lộ lọt thông tin, hình ảnh.
Kẻ gian dễ giả mạo người dùng lừa đảo bạn bè trong danh sách nhằm vay tiền.
Thậm chí, chúng cắt ghép thông tin, hình ảnh nạn nhân rồi giả danh đi lừa đảo.
Hoặc mua bán thông tin ở chợ đen trên mạng.
Hacker luôn tìm kiếm lỗ hổng yếu nhất mà con người lại chính là lỗ hổng ấy.
Dễ dàng nhấp vào các đường link hoặc tải về tệp tin độc hại và kích hoạt chúng.
Nếu dính mã độc, chỉ trong vài giây là người dùng có thể bị đánh cắp toàn bộ dữ liệu.
Lẫn thông tin lưu trên máy.
Do vậy, người dân không cài các ứng dụng lạ, chỉ cài app chính thống đã được kiểm chứng.
Chỉ chia sẻ các bài viết ở chế độ bạn bè xem được, không để công khai.
Tăng bảo mật bằng cách thường xuyên đổi mật khẩu ứng dụng.
Đặc biệt, không nên nhấp vào tệp đính kèm và liên kết.
Trừ khi bạn chắc chắn chúng đến từ nguồn hợp pháp.
Dùng trình quét email để xác định trước khi mở.
Theo một đánh giá mới đây của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế về gian lận tài chính toàn cầu cho thấy.
Việc sử dụng công nghệ ngày càng tăng.
Đang tạo điều kiện cho các nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động mạnh hơn.
Các tổ chức tội phạm lợi dụng công nghệ để tạo ra nhiều hình thức mới.
Nhằm lừa đảo người dân, doanh nghiệp, thậm chí cả các chính phủ.
Cụ thể, báo cáo của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế chỉ ra rằng.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo AI đã dẫn đến các chiến dịch lừa đảo tinh vi và chuyên nghiệp hơn.
Mà không cần kỹ năng kỹ thuật nâng cao với chi phí tương đối thấp.
Theo nhận định của Tổng thư ký Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Jürgen Stock.
Mọi người đang phải đối mặt với đại dịch gian lận tài chính ngày càng gia tăng.
Dẫn đến các cá nhân thường là những người dễ bị tổn thương.
Và các công ty bị lừa đảo trên quy mô lớn và ở phạm vi toàn cầu.
Theo đó, lừa đảo qua email doanh nghiệp vẫn là một trong những xu hướng phổ biến nhất ở châu Phi.
Trong khi đó, các loại lừa đảo phổ biến nhất trên khắp châu Mỹ là mạo danh.
Hỗ trợ công nghệ, thanh toán trước và gian lận viễn thông.
Tại châu Á, một loại lừa đảo có sự gia tăng trong những năm gần đây là loại lừa đảo viễn thông.
Trong đó, thủ phạm mạo danh nhân viên thực thi pháp luật hoặc ngân hàng.
Để lừa nạn nhân tiết lộ thông tin thẻ tín dụng hoặc tài khoản ngân hàng của họ để chuyển số tiền lớn.
Tại châu Âu, các ứng dụng điện thoại di động cũng đang là mục tiêu của tội phạm mạng.